Các bác sĩ khoa cấp cứu của Bệnh viện Nhân dân Fuyong, Thâm Quyến, Trung Quốc vừa cứu sống một người đàn ông.
Sau khi nuốt một chiếc kéo và ba bật lửa trong lúc say rượu.
Theo đó, bệnh nhân Ly khoảng 40 tuổi, sau một đêm uống rượu, thừa nhận mình đã dại dột nuốt bật lửa thuốc lá.
Và một chiếc kéo kim loại sắc nhọn có thể đâm xuyên qua thành bụng.
Qua kiểm tra nội soi, xác nhận trong dạ dày có chiếc kéo và ba chiếc bật lửa.
Các bác sĩ cẩn thận lấy chiếc kéo ra ngoài.
Được biết, phải mất thêm 1 giờ để lấy 3 chiếc bật lửa ra.
Giám đốc Lee Junda, Trung tâm Nội soi tiêu hóa giải thích rằng.
Mặc dù việc loại bỏ dị vật bằng nội soi có vẻ đơn giản, nhưng hoạt động thực tế lại rất khó khăn.
Nếu không được xử lý đúng cách, việc lấy dị vật ra có thể dễ dàng gây ra hư hỏng thứ cấp.
Hoàng Minh Di, trợ lý giám đốc trung tâm nội soi tiêu hóa giải thích rằng.
Dị vật trong đường tiêu hóa là một trong những tình trạng nguy kịch nhất trong lĩnh vực tiêu hóa.
Trường hợp nghiêm trọng, nó có thể gây tắc nghẽn hoàn toàn thực quản.
Gây ra các triệu chứng chèn ép khí quản như khó thở, hụt hơi, chảy máu đường tiêu hóa.
Thủng và thậm chí xuyên thủng các động mạch lớn dẫn đến tử vong.
Đối với những dị vật không thể tống ra khỏi cơ thể kịp thời.
Thì phương pháp điều trị được ưu tiên là loại bỏ bằng nội soi.
Dị vật đường tiêu hóa là một trong những cấp cứu phổ biến.
Thường là hóc xương, phổ biến nhất là xương cá rồi tới xương các động vật khác như gà.
Vịt hoặc hóc thức ăn khác như thịt, búi rau, trái cây và nuốt các dị vật như tăm tre.
Răng giả, đinh, ốc vít, kim băng, vỏ thuốc vào đường tiêu hóa trên.
Thường là thực quản hoặc qua thực quản xuống dạ dày, ruột có thể gây ra nhiều biến chứng nguy hiểm.
Nguyên nhân là do thói quen vừa ăn vừa trò chuyện, thói quen nhai không kỹ và không cẩn thận.
Nuốt vội vàng và không nhận ra dị vật bên trong.
Bệnh nhân lớn tuổi và không thể cắn và xé thức ăn do răng yếu nên có xu hướng nuốt khối thức ăn.
Có xương hoặc dị vật vào thực quản mà không nhai.
Thói quen vội uống thuốc chưa bỏ vỏ chứa cạnh sắc nhọn.
Thói quen dùng tăm tre sau khi ăn và ngậm tăm tre.
Uống rượu bia nhiều, say xỉn, không tỉnh táo và có thể nuốt phải dị vật.
Trẻ em thường xuyên ngậm đồ chơi, người dùng răng giả chất lượng không đảm bảo.
Các bác sĩ khuyến cáo sau khi nuốt hoặc hóc dị vật với kích thước lớn.
Cần nhanh chóng đến cơ sở y tế sớm nhất để được kiểm tra và gắp dị vật.
Không nên cố gắng uống hoặc ăn thêm thức ăn để hy vọng dị vật trôi xuống sẽ làm cản trở.
Và gây khó khăn trong quá trình gắp dị vật.
Đặc biệt, tránh tình trạng để lâu ngày sẽ gây viêm, dẫn đến tắc ruột, thủng ruột.
Tổn thương dạ dày, nguy hiểm cho tính mạng.